Trong một động thái nhằm phản ứng trước việc hai nhân viên đại sứ quán Nga ở Helsinki bị trục xuất.
Bộ Ngoại giao Nga ngày 17 tháng 3 đã cho biết trục xuất hai nhà ngoại giao Phần Lan ở Moscow.
Đồng thời cũng đã triệu đại sứ Phần Lan tại Moscow Atis Halantera.
Tới để trao công hàm phản đối việc các nhân viên Đại sứ quán Nga tại Helsinki bị trục xuất.
Trong một thông báo, Bộ Ngoại giao Nga cho biết Moscow trao công hàm cho đại sứ Phần Lan.
Phản đối mạnh mẽ việc hai nhân viên đại sứ quán Nga ở Helsinki bị trục xuất.
Như một phần trong chiến dịch trừng phạt Nga của EU, cũng như thái độ đối đầu của Phần Lan đối với Nga.
Để đáp trả động thái trên, Nga đã trục xuất hai nhà ngoại giao Phần Lan khỏi Nga, thông báo trên cho biết.
Bộ Ngoại giao Nga cũng cho biết Nga phản đối cái gọi là đường lối đối đầu của Phần Lan đối với Nga.
Động thái được cho là liên quan tới nỗ lực gia nhập NATO của Phần Lan.
Về vấn đề này, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết việc Phần Lan và Thụy Điển gia nhập NATO.
Có thể sẽ không có nhiều khác biệt vì hai nước này đã tham gia các cuộc tập trận của NATO trước đó.